Và đang chờ kết quả trả về, để từ đó lập danh sách người nhận hỗ trợ chính thức trình Ủy ban nhân dân quận huyện duyệt kinh phí.
Trong đợt hỗ trợ này, quận 4 đã rà soát lập danh sách ban đầu với khoảng 168.000 người và chuyển cho QTSC.
Hiện nay thì một số phường xã đã nhận kết quả trả về nhưng vẫn còn nhiều lỗi kỹ thuật đang cần phải khắc phục.
Ông Lê Văn Chiến, Chủ tịch UBND quận 4 cho biết.
Tại quận 10, danh sách ban đầu quận đã chuyển cho QSTC trích lọc là khoảng 155.000 người.
Còn tại Bình Thạnh, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận đã gửi danh sách rà soát ban đầu của khoảng 380.000 người cho QSTC để trích lọc.
Hầu hết các quận huyện đều đang chờ danh sách do QSTC trích lọc và trả về cho từng phường xã.
Tuy nhiên, theo phản ánh từ các quận huyện, việc ứng dụng phần mềm đang gặp không ít khó khăn.
Có nhiều trường hợp thông tin người dân cung cấp không trùng khớp với thông tin trên hệ thống.
Cụ thể là thông tin của nhiều cá nhân tại cơ quan bảo hiểm xã hội.
Chứng minh nhân dân nhưng khai báo của người dân lại là căn cước công dân nên danh sách người đang hưởng lương tháng 8 năm 2021.
Theo cơ sở dữ liệu của cơ quan bảo hiểm xã hội được lọc ra chưa đầy đủ.
Danh sách người đang hưởng lương tháng 8 năm 2021 được rà soát dựa trên danh sách người đang đóng các khoản bảo hiểm xã hội tháng 8 năm 2021.
Ngầm hiểu rằng người dân đang được doanh nghiệp, công ty đóng bảo hiểm xã hội, nghĩa là vẫn đang được trả lương.
Tuy nhiên, hiện nay phát sinh nhiều trường hợp người dân vẫn đang được công ty.
Doanh nghiệp đóng bảo hiểm xã hội đầy đủ nhưng lại không được trả lương.
Đây là thỏa thuận giữa người dân với doanh nghiệp để việc tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế không bị đứt đoạn.
Ảnh hưởng đến quyền lợi về sau.
Ngoài ra còn có những người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, tự đóng bảo hiểm xã hội hàng tháng để về già hưởng lương hưu.
Nhiều người thất nghiệp đã lâu nhưng vì bảo hiểm xã hội vẫn ghi nhận đóng tháng 8 nên họ sẽ được phần mềm tách vào diện.
Đang được trả lương tháng 8 năm 2021.
Đại diện một phòng lao động thương binh và xã hội chia sẻ.
Cụ thể, 5 nhóm được hỗ trợ.
Theo nghị quyết Hội đồng Nhân dân thông qua, đợt 3 sẽ có 5 nhóm đối tượng được hỗ trợ gồm.
Thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn do bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội kéo dài.
Đang thực tế có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Người phụ thuộc vào đối tượng 2 gồm cha, mẹ, vợ chồng, các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Chồng, mẹ, vợ chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ của người đang hưởng lương hưu.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương vào tháng.
8 năm 2021 có hoàn cảnh thật sự khó khăn đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn nhóm 4.
Người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và có mặt trên địa bàn.
Nghị quyết này quy định hỗ trợ cho 5 nhóm đối tượng bao gồm: 1. Thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Do bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội kéo dài, đang thực tế có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Người phụ thuộc của đối tượng 2 bao gồm cha, mẹ, vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một hộ đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Cha, mẹ, vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc, sống chung trong một.
Của người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021 có hoàn cảnh thật sự khó khăn, đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Thứ năm, người lưu trú trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu dân cư nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách và có mặt trên địa bàn. Theo nghị quyết, thành phố Hồ Chí Minh sẽ không hỗ trợ.
Cho người đang hưởng lương hưu, người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội, người lao động được doanh nghiệp trả lương của tháng 8 năm 2021. Mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người từ ngân sách Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chi trả một lần. Việc chi hỗ trợ phải đảm bảo nguyên tắc chi đủ, chi đúng, không bỏ sót, không trùng lắp, không phân biệt thường trú, tạm trú, lưu trú, công khai, minh bạch, thuận lợi về thủ tục.

Hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ lao động có hoàn cảnh khó khăn với hơn 6 triệu 400 nghìn nhân khẩu, người đang lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh thật sự khó khăn. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết số lượng người hỗ trợ dự kiến là 7.347.116 người. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đang chỉ đạo Ủy ban